Thưa quý vị, sau 22,5 ngày làm việc với tinh thần nghiêm túc, khẩn trương, khoa học, dân chủ và trách nhiệm cao.
Sáng nay, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã phát biểu bế mạc kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15.
Phát biểu bế mạc kỳ họp, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ nhấn mạnh.
Tại kỳ họp này, Quốc hội đã xem xét và quyết định nhiều vấn đề kinh tế xã hội quan trọng của đất nước.
Về công tác lập pháp, Quốc hội đã xem xét biểu quyết thông qua hai nghị quyết quy phạm pháp luật và 7 luật.
Bao gồm luật căn cước, luật kinh doanh bất động sản sửa đổi, luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở. 2025, phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi.
Luật nhà ở sửa đổi, cho ý kiến lần đầu đối với 8 dự án luật, trong đó có nhiều dự án luật quan trọng.
Như luật bảo hiểm xã hội sửa đổi, luật đường bộ, luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Đối với dự án luật đất đai sửa đổi và dự án luật tổ chức tín dụng sửa đổi.
Do tính chất đặc biệt quan trọng và phức tạp của hai dự án luật này.
Quốc hội đã thảo luận, đóng góp rất nhiều ý kiến xác đáng, đồng thời đã cân nhắc thận trọng nhiều mặt.
Và quyết định xem xét thông qua tại kỳ họp gần nhất.
Để có thêm thời gian nghiên cứu, tiếp thu, làm rõ những vấn đề còn nhiều ý kiến khác nhau.
Bảo đảm chất lượng và tính khả thi của các dự án luật này sau khi được ban hành.
Và năng lực nội sinh của nền kinh tế. Về công tác giám sát, Quốc hội đã tiến hành giám sát tối cao việc triển khai các nghị quyết của Quốc hội. Thứ nhất, về kinh tế xã hội dự án luật này.
về các chương trình mục tiêu quốc gia về xây dựng nông thôn mới giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
2021-2025, giảm nghèo bền vững giai đoạn 2021-2025, phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi giai đoạn hai nghìn hai mươi một.
Cùng với đó tiến hành chất vấn Thủ tướng, các Phó Thủ tướng Chính phủ và các vị bộ trưởng.
Trưởng ngành về việc thực hiện các nghị quyết giám sát chuyên đề, chất vấn của Quốc hội.
Khóa 14 và từ đầu nhiệm kỳ Quốc hội khóa 15 đến hết kỳ họp thứ tư với 21 lĩnh vực thuộc 4 nhóm nội dung.
Tiến hành lấy phiếu tín nhiệm đối với 44 người giữ chức vụ cho Quốc hội bầu hoặc phê chuẩn.
Quốc hội đề nghị những người được lấy phiếu tiếp tục phát huy kết quả đạt được, khắc phục hạn chế.
Để hoàn thành tốt trọng trách được Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Để các luật nghị quyết của Quốc hội sớm đi vào cuộc sống và phát huy hiệu quả.
Quốc hội giao Ủy ban Thường vụ Quốc hội tổ chức quán triệt.
Triển khai các luật nghị quyết đã được thông qua tại kỳ họp thứ 6.
Các vị đại biểu Quốc hội sớm báo cáo cử tri cả nước kết quả kỳ họp.
Thường xuyên giữ mối liên hệ chặt chẽ, lắng nghe, phản ánh trung thực ý kiến và nguyện vọng của cử tri.
Nhất là về những vấn đề cấp bách nảy sinh trong thực tiễn, đòi hỏi phải có quyết sách kịp thời, phù hợp.
Tích cực giám sát việc tổ chức thi hành hiến pháp và pháp luật.
Việc giải quyết các kiến nghị khiếu nại tố cáo.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ cũng yêu cầu các cấp, các ngành nỗ lực thực hiện có hiệu quả các chính sách an sinh xã hội.
Chăm lo đời sống vật chất tinh thần của nhân dân, gia đình chính sách, người lao động, người có hoàn cảnh khó khăn.
Chuẩn bị chú đáo các điều kiện phục vụ nhân dân đón mừng năm mới 2024 và Tết Nguyên đán Giáp Thìn.
Đảm bảo mọi nhà, mọi người đều được vui xuân đón Tết đầm ấm.
Ngay sau khi kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15 bế mạc.
Tổng thư ký Quốc hội, Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội đã chủ trì buổi họp báo trong nước và quốc tế công bố kết quả kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15.
Tại buổi họp báo, đại diện Văn phòng Quốc hội đã thông báo nhanh một số kết quả của kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15.
Cùng với đó, đại diện các cơ quan của Quốc hội đã trả lời câu hỏi của các cơ quan thông tấn báo chí xung quanh một số nội dung tại kỳ họp này.
Về nội dung liên quan tới luật căn cước mới được Quốc hội thông qua, trong đó có một số quy định mới.
Về thu thập các dữ liệu thông tin cá nhân.
Đại diện Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội khẳng định, người dân sẽ không phải đổi thẻ căn cước nếu trong trường hợp thẻ căn cước còn thời gian hiệu lực.
Một vấn đề khác cũng được nhiều cơ quan thông tấn báo chí quan tâm.
chính là về quy định lắp các thiết bị giám sát hành trình đối với các phương tiện xe cơ giới trong Luật Trật tự an toàn giao thông đường bộ. Trách nhiệm của cơ quan soạn thảo và cơ quan thẩm tra sẽ phải phối hợp với nhau để đánh giá một cách đầy đủ thực tế những vấn đề tác động của nó để phù hợp với điều kiện của thực tế của người dân, để làm thế nào các quy định trong luật nó phải đáp ứng các yêu cầu là vừa đạt mục đích quản lý xã hội, vừa đảm bảo phục vụ cho lợi ích của người dân. Thế thì đây mới chỉ là cái dự thảo ban đầu, cho nên mới đang xin ý kiến rộng rãi của các đại biểu Quốc hội thảo luận, và đồng thời nữa là gì, cần phải có đánh giá tác động đầy đủ, và chúng tôi sẽ phải tổ chức các cái cuộc khảo sát, tọa đàm, đánh giá một cách nhiều chiều, trên cơ sở đó thì mới đi đến cái chân lý cuối cùng được.
Về một số quy định liên quan đến tỷ lệ nồng độ cồn đối với người tham gia giao thông.
Đại diện Ủy ban Quốc phòng và An ninh cũng cho biết, đề xuất như trong dự thảo để đảm bảo thống nhất với hệ thống pháp luật hiện hành.
Trong cái luật phòng chống tác hại rượu bia tại khoản 6 điều 5 đó là đã quy định đó là những điều cấm.
Hành vi cấm thì trong đó có quy định là gì? Cấm tuyệt đối cái việc là sử dụng rượu bia trước, trong khi lái xe.
Những hành vi cấm là không được tham gia như vậy.
Vậy thì để về nguyên tắc của pháp luật Việt Nam đó là phải thống nhất trong hệ thống pháp luật.
Bất kỳ một luật nào cũng phải được thống nhất với nhau.
Và luật ra sau phải là trên cơ sở là lấy nguồn từ các cái luật trước.
Thế thì trên cơ sở nguồn của luật phòng chống tác hại rượu bia.
Thì các cơ quan, các nhà làm luật trong cơ quan soạn thảo cũng như là cơ quan thẩm tra.
Vấn đề đã đề xuất cái nội dung này vào trong dự thảo luật.
Thế và cái đấy là những cái nội dung mà chúng tôi cho rằng là cần phải xin được ý kiến một cách rộng rãi.
Thế và quan điểm của cơ quan thẩm tra là cũng hoàn toàn đồng ý với cơ quan soạn thảo.
Đó là gì? Tuân thủ các quy định của hệ thống pháp luật.
Cũng tại buổi họp báo, Tổng thư ký Quốc hội và đại diện các cơ quan của Quốc hội.
Đã trả lời về một số nội dung khác của kỳ họp.
Như việc lùi thời gian thông qua luật đất.
Đai, một số đổi mới trong công tác giám sát và thực hiện tái giám sát.
Việc rút bảo hiểm xã hội được quy định tại Luật Bảo hiểm xã hội sửa đổi.
Thưa quý vị, sáng nay ngày 29 tháng 11, Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã có buổi làm việc với Tỉnh ủy.
Ủy ban nhân dân tỉnh Kon Tum về công tác tổ chức Ngày hội văn hóa thể thao.
Và du lịch các dân tộc vùng Tây Nguyên lần thứ nhất.
Tham dự buổi làm việc có đồng chí Dương Văn Trang.
Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy, đồng chí Lê Ngọc Tuấn.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Con Tum.
Ngày hội văn hóa thể thao du lịch các dân tộc vùng Tây Nguyên lần thứ nhất năm 2023.
Được tổ chức nhằm tôn vinh những giá trị văn hóa truyền thống tốt đẹp.
Của các dân tộc vùng Tây Nguyên gồm các tỉnh Kon Tum, Đắk Lắk, Đắk Nông.
Lâm Đồng, Gia Lai trong nền văn hóa thống nhất đa dạng của cộng đồng 54 dân tộc Việt Nam.
Đồng thời, khơi dậy khát vọng, niềm tin, tự hào dân tộc, phát huy tính tích cực.
Ý thức tự lực tự cường của đồng bào các dân tộc thiểu số trong phát triển kinh tế xã hội.
Xóa đói giảm nghèo.
Sau khi nghe báo cáo công tác chuẩn bị ngày hội của tỉnh Kon Tum.
Đồng chí Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã ghi nhận sự nỗ lực.
Trong công tác chuẩn bị ngày hội của tỉnh Con Tum và các đơn vị có liên quan.
Bộ trưởng nhấn mạnh cần tập trung dành nhiều thời gian vào việc giới thiệu văn hóa.
Đặc sắc vùng miền, ưu tiên những chương trình nghệ thuật để quảng bá hình ảnh đến bạn bè quốc tế.
Chiều cùng ngày, đoàn công tác của Trung ương do Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bộ trưởng Bộ Công an dẫn đầu đã đến thăm Tòa Giám mục Giáo phận Kon Tum.
Và Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam tại tỉnh Kon Tum.
Tại các nơi đoàn đến thăm.
Bộ trưởng Tô Lâm đã gửi lời chúc tốt đẹp đến các vị chức sắc, bà con tín đồ tôn giáo.
Đồng thời ghi nhận những đóng góp tích cực của các tổ chức tôn giáo đối với sự phát triển của tỉnh Kon Tum.
Bộ trưởng Tô Lâm mong muốn các vị chức sắc tôn giáo tiếp tục tuyên truyền, vận động bà con tín đồ tôn giáo.
Phát huy truyền thống yêu nước, tinh thần đoàn kết, chấp hành tốt các chủ trương.
Đường lối chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Qua đó góp phần cung cấp ủy, chính quyền và các tổ chức đoàn thể chính trị xã hội và nhân dân các dân tộc trên địa bàn tỉnh.
Xây dựng tỉnh Kon Tum ngày càng phát triển giàu mạnh, văn minh, tiến bộ và bền vững.
Đại diện các tổ chức tôn giáo chân thành cảm ơn sự quan tâm của lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Và gửi lời chúc tốt đẹp đến đồng chí Bộ trưởng và các thành viên đoàn công tác.
Các vị chức sắc tôn giáo hứa sẽ tiếp tục tuyên truyền, vận động bà con tín đồ tôn giáo.
Hoạt động tôn giáo tuân thủ đúng quy định của pháp luật, tích cực tham gia các phong trào thi đua yêu nước.
Hoạt động từ thiện, nhân đạo để tiếp tục đóng góp tích cực vì sự phát triển của tỉnh nhà.
Cũng trong chiều nay, Bộ trưởng Tô Lâm cùng đoàn công tác đã thăm gặp gỡ các nghệ nhân cồng chiêng.
Và nghệ nhân tạc tượng gỗ dân gian, tham quan triển lãm đặc trưng văn hóa các dân tộc vùng Tây Nguyên.
Trong cộng đồng văn hóa các dân tộc Việt Nam, khu vực trưng bày văn hóa, du lịch, ẩm thực Tây Nguyên.
Chiều nay, cụm thi đua số 8 khối các đơn vị trực thuộc bộ gồm Cục Kế hoạch và Tài chính.
Cục Quản lý xây dựng và Doanh trại, Cục Trang bị và Kho vận, Cục Viễn thông và Cơ yếu.
Cục Công nghệ Thông tin và Viện Khoa học và Công nghệ tổ chức tổng kết phong trào thi đua.
Vì an ninh Tổ quốc năm 2023 và phương hướng nội dung phong trào thi đua năm 2024.
phong trào thi đua năm hai nghìn hai mươi ba đã được các đơn vị trong cụm thi đua số tám khối các đơn vị trực thuộc bộ
Cụm thi đua số 8 triển khai sâu rộng, bám sát nhiệm vụ chính trị của từng đơn vị.
Nội dung hình thức thi đua được đổi mới sáng tạo, có sức lan tỏa, thu hút đông đảo cán bộ chiến sĩ tham gia.
Khơi dậy niềm tự hào của mỗi cán bộ chiến sĩ phấn đấu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Bám sát mục tiêu nội dung thi đua năm 2024 của Bộ Công an, Cụm thi đua số 8 tiếp tục tăng cường công tác quản lý cán bộ.
Công tác bảo vệ chính trị nội bộ, chủ động phòng ngừa, ngăn chặn và xử lý nghiêm các sai phạm.
Thực hiện tốt chức năng tham mưu cho Bộ về công tác hậu cần, kỹ thuật, tài chính, đẩy mạnh các phong trào thi đua.
Coi trọng việc phát hiện nhân tố mới, bồi dưỡng, nhân rộng các điển hình tiên tiến.
Chiều nay, Công an thành phố Cần Thơ tổ chức đoàn đến Bệnh viện Đa khoa Trung ương Cần Thơ thăm hỏi, chia sẻ và trao hỗ trợ cho Đại úy Trần Hoàng Ngôi.
Cán bộ công an huyện Trà Ôn bị thương nặng khi bắt giữ các đối tượng khai thác cát trái phép.
Cán bộ, chiến sĩ công an thành phố đóng góp nhằm hỗ trợ một phần chi phí điều trị, chăm sóc đồng chí Ngôi. Trước đó, trong lúc làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát, đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn, tổ công tác của công an huyện Trà Ôn, tỉnh Vĩnh Long phát hiện các đối tượng khai thác cát trái phép nên đã ra hiệu lệnh dừng phương tiện để kiểm tra. Tuy nhiên, các đối tượng không chấp hành mà điều khiển phương tiện tăng ga bỏ chạy, dẫn đến va chạm với tàu tuần tra, khiến cả 4 đồng chí trong tổ công tác bị rơi xuống sông.
Lúc này Đại úy Trần Hoàng Ngôi, cán bộ đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế và ma túy, công an huyện Trà Ôn.
Không may bị cuốn vào chân vịt phương tiện của các đối tượng, dẫn đến bị thương nặng.
Đại úy Ngôi sau đó đã được đồng đội khẩn trương đưa đi cấp cứu, điều trị tại Bệnh viện Đa khoa Trung ương Cần Thơ.
Hiện sức khỏe và tinh thần đã dần ổn định. Hai đối tượng.
Thác cát trái phép đã bị bắt giữ để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ và khai thác khoáng sản trái phép. Tiếp tục với những tin tức khác, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thủ Đức đang tạm giữ 4 đối tượng gồm Nguyễn Toàn Trung.
Sinh năm 1988, Nguyễn Mạnh Liêm sinh năm 1991, Vũ Anh Nghiệp và Võ Đình Phụng cùng sinh năm 1982.
Để điều tra về hành vi làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức, sử dụng con dấu giả tài liệu của cơ quan tổ chức.
Trước đó, các trinh sát đã theo dõi bắt quả tang Nghiệp đang đi giao giấy tờ giả.
Cho khách. Tại nơi ở của các đối tượng cũng là nơi sản xuất các loại văn bằng chứng chỉ, công an thu giữ gần 300 loại giấy.